Tập trung các mệnh lệnh công tác gắn trách nhiệm của thủ trưởng công an các đơn vị địa phương vào triển khai các chỉ đạo của Bộ. Tập trung đẩy nhanh các tiến độ điều tra các cái vụ án thuộc Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi. Đấy, tập trung đấu tranh với các loại tội phạm lợi dụng bệnh dịch, các cái chính sách phục hồi kinh tế xã hội trong cái bối cảnh xuất nhập khẩu kinh doanh có khó khăn để hoạt động đầu cơ, tạo khan hiếm các mặt hàng nhằm đẩy giá cả lên cao để trục lợi. Nắm chắc tình hình thị trường bất động sản, ngăn chặn các cái vi phạm không để hình thành các cái bong bóng bất động sản, rồi là cái trục lợi trong cái chứng khoán. Tăng cường đấu tranh trấn áp tội phạm theo các chuyên đề, nhất là các loại tội phạm có xu hướng gia tăng trong cái bối cảnh thích ứng an toàn, linh hoạt này, phòng chống hiệu quả Covid-19 trên các lĩnh vực, tuyến địa bàn trọng điểm. Tập trung đấu tranh tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cướp ngân hàng, tiệm vàng, tội phạm đánh bạc, đấy, tội phạm của các cái băng nhóm lưu động, băng nhóm tín dụng đen đòi nợ, siết nợ, bảo kê, cưỡng đoạt tài sản.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh cần tập trung đẩy mạnh triển khai đề án 06 của Chính phủ về phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn
Tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Thúc đẩy thực hiện quyết định số 10695 của Bộ Công an phê duyệt danh mục dịch vụ công trực tuyến ở mức độ 3, 4, cung cấp trên cổng dịch vụ công Bộ Công an năm 2022, tăng cường kiểm tra đôn đốc và chủ động tham mưu lãnh đạo bộ, chỉ đạo hướng dẫn công an các đơn vị địa phương tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong quá trình thực hiện, tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch, tăng cường công tác thanh tra kiểm tra, kịp thời chấn chỉnh xử lý nghiêm những cán bộ chiến sĩ sai phạm trong quá trình công tác.
Nhân dịp kỷ niệm 91 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh 26 tháng 3 năm 1931, 26 tháng 3 năm 2022 và 66 năm truyền thống Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh Bộ Công an, chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an đã dự buổi gặp mặt kỷ niệm và đối thoại giữa lãnh đạo Bộ Công an, Ban Bí thư Trung ương Đoàn với cán bộ đoàn chủ chốt và đoàn viên thanh thiếu niên tiêu biểu của lực lượng công an.
nhân dịp kỷ niệm chín mươi một năm ngày thành lập đoàn thanh niên cộng sản hồ chí minh hai mươi sáu tháng ba năm một nghìn chín trăm ba mươi hai và hai mươi sáu năm truyền thống đoàn thanh niên cộng sản hồ chí minh bộ công an
Ban chấp hành Đoàn Thanh niên Bộ Công an nhân dịp kỷ niệm 91 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, 66 năm ngày truyền thống Đoàn Thanh niên Cộng sản Bộ Công an, trao bằng khen tặng 20 gương mặt trẻ công an tiêu biểu năm 2000.
Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh Nguyễn Anh Tuấn tặng quà cho đại diện đoàn viên thanh niên công an xã có thành tích xuất sắc trong công tác chiến đấu.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận và nhiệt liệt biểu dương sự nỗ lực, cố gắng và những kết quả thành tích mà cán bộ, đoàn viên thanh niên toàn lực lượng đã đạt được trong thời gian qua.
Khẳng định Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an luôn quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo, tạo cơ chế, điều kiện thuận lợi để thanh niên công an được rèn luyện, cống hiến và trưởng thành.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các cấp bộ đoàn trong Công an Nhân dân cần nghiên cứu quán triệt và nhận thức sâu sắc đầy đủ tình hình, nhiệm vụ công tác công an trong từng thời điểm.
Từ đó phát động các phong trào thi đua, tổ chức các hoạt động bám sát hơn với nhiệm vụ chính trị của ngành, đơn vị, địa phương.
Chú trọng công tác giáo dục chính trị tư tưởng và coi đây là nhiệm vụ quan trọng phải được đặt lên hàng đầu, là nhiệm vụ cơ bản của tổ chức đoàn.
Củng cố xây dựng tổ chức đoàn trong Công an Nhân dân trong sạch, vững mạnh, tích cực tham gia xây dựng Đảng, lựa chọn đoàn viên ưu tú, giới thiệu kết nạp Đảng.
Cùng với đó, tiếp tục phát huy tính xung kích, sáng tạo của thanh niên công an, quan tâm đồng hành, hỗ trợ đoàn viên thanh niên công an có hoàn cảnh khó khăn, công tác tại công an xã, nhất là các địa bàn biên giới, địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự, địa bàn điều kiện kinh tế xã hội còn nhiều khó khăn.
Tại buổi gặp mặt, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng đồng chí Nguyễn Anh Tuấn, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đồng chủ trì buổi tọa đàm giao lưu với các cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên, lắng nghe và chia sẻ với những ý kiến của các đoàn viên thanh niên Công an Nhân dân trong các lĩnh vực công tác, các băn khoăn của các đoàn viên đối với các lĩnh vực trong đời sống xã hội hiện nay.
Học viện Cảnh sát Nhân dân sáng nay đã tổ chức hội thảo khoa học xây dựng nhà trường thông minh trong công an nhân dân với mục đích nâng cao chất lượng giáo dục đại học, áp dụng triệt để công nghệ thông tin vào công tác giáo dục đào tạo.
Hội thảo đã tập trung làm rõ một số nội dung về việc xây dựng nhà trường thông minh trong cách mạng công nghiệp 4.0 và trao đổi kinh nghiệm về các mô hình nhà trường thông minh tại các cơ sở giáo dục trong và ngoài ngành công an.
Đối với Học viện Cảnh sát Nhân dân, việc tổ chức hội thảo khoa học là điều kiện để học viện nghiên cứu.
Tiếp nhận nhiều hơn các vấn đề lý luận và kinh nghiệm về xây dựng phát triển trường đại học thông minh.
Qua đó góp phần tăng cường nhận thức và áp dụng thành tựu khoa học kỹ thuật, công nghệ thông tin.
Trong quản lý, giáo dục đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao, đáp ứng yêu cầu đấu tranh phòng chống tội phạm và bảo đảm an ninh trật tự trong tình hình mới. Nằm trong chuỗi các hoạt
táp ứng yêu cầu đấu tranh phòng chống tuệ phạm và bảo đảm an ninh trật tự trong tình hình mới
đối với học viện cảnh sát nhân dân việc tổ chức hội thảo khoa học là điều kiện để học viện nghiên cứu
Qua quá trình khảo sát thực tế, xuất phát từ thực tiễn, đoàn công an tỉnh Sơn La đã phối hợp với.
Chi đoàn phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội và phòng Cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Tổ chức triển khai công trình ánh sáng bản làng tại bản Lướt, xã Tân Xuân, huyện Vân Hồ.
Với chiều dài 1 km, tổng kinh phí là 35 triệu đồng, góp phần phục vụ sinh hoạt.
Lao động sản xuất cũng như đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn xã.
Đồng thời tổ chức bàn giao hai công trình sân chơi cho trẻ em trị giá 40 triệu đồng cho hai điểm trường mầm non.
Trên địa bàn xã Tân Xuân, góp phần chung tay đồng hành cùng với đề án Vì đàn em thân yêu.
Trong việc chăm lo cho các em thiếu niên nhi đồng có một sân chơi an toàn và lành mạnh.
Thưa quý vị và các đồng chí, Thượng tá công an về hưu lên nhận bằng tốt nghiệp thủ khoa thay cho con trai.
Đang thực hiện nghĩa vụ công an. Hình ảnh ấn tượng tại lễ tốt nghiệp của trường Đại học Hoa Sen.
Cách đây vài ngày đã nhận được nhiều tình cảm của người xem.
Ngày trọng đại của đời sinh viên, chàng thủ khoa ngành thiết kế đồ họa Lương Hoài Nam vắng mặt.
Theo tiếng gọi thiêng liêng của Tổ quốc, Nam đã lên đường đi nghĩa vụ công an từ.
Một tháng trước, khoác tấm áo cử nhân thay con, khoảnh khắc xúc động này chắc chắn sẽ in dấu.
Đối với cha con Nam đến hết cả cuộc đời. Quyết định nối nghiệp cha bằng trải nghiệm và lựa chọn nghiêm túc.
Với chàng trai trẻ, chặng đường phía trước còn nhiều thử thách, nhưng vô cùng tự hào.
Bởi đó là sự nối tiếp hành trình cuộc đời, vinh dự khoác trên mình sắc phục công an.
Và trở thành đồng chí, đồng đội của cha.

Và hoạt động tín dụng đen, đảm bảo an ninh trật tự địa bàn.
Nga và Ukraine đạt được thỏa thuận về việc thiết lập 7 hành lang nhân đạo.
Để sơ tán dân thường.
Thưa quý vị, vào tối nay ngày 24 tháng 3, Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố.
Đã khởi tố vụ án hình sự lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân, đồng thời khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Và lệnh khám xét đối với bà Nguyễn Phương Hằng, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Về hành vi như trên.
Các quyết định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh phê chuẩn.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh thụ lý điều tra vụ lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân xảy ra tại tp hcm.
Do Nguyễn Phương Hằng thực hiện.
Nguyễn Phương Hằng đã lợi dụng sức ảnh hưởng của bản thân, sử dụng chức năng của mạng xã hội Internet.
Tổ chức nhiều buổi phát trực tiếp nội dung thông tin không kiểm chứng liên quan tới đời tư của người khác.
Trong đó sử dụng những ngôn từ mang tính chất nhục mạ, xúc phạm danh dự, nhân phẩm của người khác.
Quá trình điều tra, Nguyễn Phương Hằng không hợp tác, coi thường pháp luật, nhiều lần tổ chức tập trung nhiều người.
Đến nhà riêng của các cá nhân có mâu thuẫn gây mất an ninh trật tự tại địa bàn tp Hcm và các địa phương khác.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành quyết định tạm hoãn xuất cảnh đối với bà Nguyễn Phương Hằng.
từ ngày mười sáu tháng hai năm hai nghìn hai mươi hai đến ngày hai mươi chín tháng bốn năm hai nghìn hai mươi hai
hiện công an tp hcm đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án để xử lý theo đúng quy định của pháp luật

Quý vị và các đồng chí, hàng loạt các vụ án trong đó có nhiều chuyên án về hoạt động tín dụng đen.
Đã được lực lượng công an trên toàn tỉnh Hưng Yên phát hiện đấu tranh triệt phá.
Dù các hoạt động trấn áp mạnh mẽ đã khiến cho tệ nạn này được kiềm chế và giảm tính phức tạp.
Tuy nhiên thì với ngành công an, cuộc chiến để loại bỏ tệ nạn này vẫn chưa khi nào dừng lại.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hưng Yên vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Đỗ Huy Hoàng.
Sinh năm 1995, trú tại phường Bần Yên Nhân, thị xã Mỹ Hào và Hoàng Đình Luật, sinh năm.
Năm 1999, trú tại xã Thượng Bằng La, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái, về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Quá trình điều tra, hai đối tượng đã cho khách vay tiền theo hai hình thức vay trả lãi ngày và bốc bắt họ.
Với mức lãi suất từ 4.000 đồng đến 10.000 đồng trên 1 triệu đồng một ngày.
Khách vay tiền của Hoàng và Luật đa số là những người dân trên địa bàn thành phố Hưng Yên.
Việc ghi lãi suất thì.
Chỉ thỏa thuận bằng mồm với nhau và không ghi vào trong các cái hợp đồng vay tiền.
Nếu họ để lại tài sản thì em yêu cầu họ là để lại tài sản cùng các cái giấy tờ và cả các cái chứng minh hoặc căn cước công dân của họ.
Còn đối với những người quen thì là em không cần để lại tài sản hay là đồ đạc gì.
Các giấy tờ vay tiền thì là em giữ và cất.
Còn tại huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên.
Liên tiếp ba vụ liên quan đến hoạt động tín dụng đen cũng được lực lượng công an huyện đấu tranh triệt phá.
Đặc biệt, nhiều đối tượng trên địa bàn khi khách vay chưa có khả năng trả tiền.
Các đối tượng sẵn sàng hành hung hoặc uy hiếp gây mất an ninh trật tự địa bàn.
Mới đầu em cho một hai người vay thì cũng thấy cũng có tính lãi suất cũng có.
Cũng có thu nhập, cũng thấy có lời thì.
Về sau là em ai đến hỏi vay thì em cho vay tiếp theo.
vì sau đó bạn bè lấy cho vay thì

Bạn bè trong quen biết nhau thì em không yêu cầu gì ạ.
Còn em cho người khác trong thôn trong xã vay quen biết thì em chỉ yêu cầu viết giấy nhận tiền ạ.
Rồi xong rồi yêu cầu ký vào rồi ạ.
Tôi cho vay tiền thì tôi cắt luôn một tháng đầu tiên lấy lãi suất.
Thì tiếp theo thì đến tháng.
Tiếp theo thì cứ thế mà đóng ạ.
Đối với tội phạm cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự này.
Là loại tội phạm gây ảnh hưởng rất nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự địa phương.
Vì vậy chúng tôi kiên quyết xử lý.
Đội cảnh sát hình sự đã lập kế hoạch cụ thể, phân công nhiệm vụ.
Vai trò chức năng nhiệm vụ của từng đồng chí để đấu tranh triệt phá.
Từ công tác trinh sát phòng ngừa nắm tình hình địa bàn.
Trong quá trình phát hiện đấu tranh với loại tội phạm này.
Lực lượng công an Hưng Yên đã phát hiện nhiều phương thức, thủ đoạn mới của tội phạm.
Nhất là tội phạm sử dụng công nghệ cao để thực hiện hành vi phạm tội.
Để tiến hành quảng cáo giao dịch thông qua các ứng dụng của mạng xã hội.
Chính vì vậy gây rất nhiều khó khăn trong công tác đấu tranh xử lý.
Vì quá trình điều tra thu thập thì các đối tượng có thể xóa các dữ liệu liên quan.
Và không thu được các tài liệu chứng cứ vật chất.
Từ tháng 12 năm 2021 đến nay, Công an toàn tỉnh Hưng Yên đã phát hiện.
Xử lý 18 vụ việc liên quan đến hoạt động tín dụng đen, bằng 120% so với năm hai nghìn mười tám.
Gấp 2,6 lần so với năm 2019.
Khởi tố 13 vụ.
17 bị can.
Những con số này cho thấy loại tội phạm này vẫn tiềm ẩn rất nhiều yếu tố phức tạp.
Đòi hỏi lực lượng cảnh sát hình sự toàn tỉnh phải tập trung quyết liệt.
Đấu tranh bóc gỡ nhằm giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự địa bàn.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm tín dụng đen trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Được xác định là nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian qua.
Từ các biện pháp trinh sát cho đến quá trình lập kế hoạch triệt phá.
Các ổ nhóm tín dụng đen đều được lực lượng cảnh sát hình sự lên kế hoạch.
Một cách bài bản chi tiết với mục tiêu cao nhất là chặn đất sống của hoạt động tài chính này.
Cùng với đó là công tác tuyên truyền vận động để người dân thấy được những hệ lụy từ tín dụng đen.
Trên địa bàn tỉnh Hưng Yên, đối tượng tín dụng đen hoạt động dưới hai hình thức.
Phương thức cho vay truyền thống, các đối tượng sử dụng hợp đồng giả.
Hợp đồng mua bán, thuê lại tài sản hoặc cho vay tín chấp.
Không cầm cố tài sản để tránh các quy định của pháp luật hiện hành.
Đối với hoạt động cho vay trực tuyến, các đối tượng sử dụng các website.
Ứng dụng điện thoại di động hay còn gọi là app để tiếp cận.
Quảng cáo cho vay tài chính đến người dân với thủ tục đơn giản.
Chính việc dễ dàng có thể vay tiền, nhiều người đã trở thành nạn nhân của hoạt động này. Tôi có vay anh Tuấn ở Bô Thời, công ty Khoai Châu Nghiên, số tiền 20 triệu với lãi suất 5.000 trên 1 triệu một ngày. Sau mấy lần tôi trả lãi thì do dịch bệnh nên tôi không làm được ra tiền đóng lãi tiếp, thì vừa rồi thì anh Tuấn và mấy người khác chặn và đánh tôi, ép bắt tôi và điện về bảo người nhà mang tiền đến.
Thì trong cái thời điểm vừa qua thì do cái đại dịch Covid-19 thì do vậy thì các cái đối tượng hoạt động tín dụng đen bây giờ ngày càng tinh vi, xảo quyệt hơn, đặc biệt các cái hoạt động cho vay qua app trên các không gian mạng thì là các cái đối tượng hoạt động tinh vi xảo quyệt. Quá trình đấu tranh điều.
Các đối tượng hoạt động tín dụng đen phần lớn đều biến tấu các loại giấy tờ.
Theo hình thức giao dịch dân sự hoặc tự nguyện nhằm che mắt lực lượng chức năng.
Bên cạnh đó, những người tiếp cận nguồn vốn tín dụng đen phần lớn dùng vào mục đích không lành mạnh.
Vì vậy, quá trình củng cố hồ sơ của lực lượng chức năng.
Nhiều người vay không muốn hợp tác, gây khó khăn trong việc xử lý. Qua quá trình đấu tranh thì các đối tượng thì cơ bản là cũng thành khẩn, nhưng mà trong cái công tác để mà củng cố hồ sơ, để thu thập các cái tài liệu để chứng minh các cái hành vi phạm tội của các đối tượng thì nó cũng liên quan đến một số các cái tài liệu để củng cố thêm. Nhưng hiện tại bây giờ nó cũng khó khăn vướng mắc duy nhất bây giờ hiện tại là nó một số các cái vụ việc hoặc là số gần nhất đây cái vụ việc hiện tại thì là bị hại là không ra hợp tác để làm việc với cơ quan điều tra để cung cấp các cái tài liệu liên quan vào cái chứng cứ để có thể xử lý.
Các đối tượng theo quy định của pháp luật. Hoạt động của tín dụng đen trên địa bàn tỉnh thì phụ thuộc đa số vào những người khó khăn.
Những đối tượng có những biểu hiện hoạt động liên quan đến cờ bạc hoặc các cái tai tệ nạn xã hội.
Các đối tượng quá trình làm ăn kinh tế không.
Túng quẫn cũng không có tiền thì đã sa vào cái hoạt động tín dụng đen.
Bên cạnh đó thì cũng có một số những người dân.
Cái trình độ dân trí hiểu biết về các hoạt động cho vay trong giao dịch dân sự cũng chưa được ấy.
Nên đã tìm đến các cái cơ sở kinh doanh cho vay và vô tình cũng đã sa chân vào, sa vào bẫy của các cái hoạt động tín dụng đen.
Theo các cơ quan chức năng, thời gian tới, do tình hình khó khăn về kinh tế.
Người dân có nhu cầu vay vốn cao để tránh rơi vào các bẫy tín dụng đen.
Người dân hãy tỉnh táo và khi có nhu cầu vay tiền.
Nên tìm đến các tổ chức tín dụng được cấp phép để được hỗ trợ.
Thưa quý vị, vào tối nay đội tuyển Việt Nam tiếp đón đội tuyển Oman trên sân nhà.
Trong trận đấu tại bảng B vòng loại thứ ba World Cup 2022 khu vực châu Á.
Dù bị đánh giá thấp hơn nhưng đội bóng áo đỏ đã tràn lên tấn công sau tiếng còi khai cuộc.
Tuy nhiên thì dù đẩy được đối thủ lùi sân về phần sân nhà.
Các học trò của huấn luyện viên Park Hang-seo vẫn không thể tạo ra cơ hội nào đáng kể.
Sang hiệp 2, từ quả phạt góc bên cánh phải, hàng thủ Việt Nam không theo kèm Al Hari.
Và tiền vệ này đã đánh đầu dễ dàng mở tỷ số cho đội khách và cũng là bàn thắng duy nhất của trận đấu.
Đoàn quân áo đỏ đã phải nhận thất bại 0-1 trên sân nhà, qua đó vẫn đứng cuối bảng B.